Thưa quý vị, cho đêm nay và ngày mai, ở khu vực phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn.
Vẫn lập lại trạng thái thời tiết mưa nhỏ, mưa phùn và cả hiện tượng sương mù.
Tập trung về thời điểm đêm và sáng.
Trời vẫn rét với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều mai.
đạt ở mức là 18 hai mươi một độ, một vài nơi là trên 22 độ.
Sau đó sang ngày 19 thì do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với rãnh gió tây trên cao.
Nên nhiệt độ tại khu vực này tiếp tục giảm thêm khoảng từ 3 cho đến 4 độ.
Sau đó sẽ giảm tiếp trong những ngày tiếp theo, trời chuyển rét đậm rét hại trên diện rộng.
Riêng tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, do không được nhận nguồn ẩm từ phía đông.
Nên ngày mai tiết trời nắng giáo nên nhiệt độ trưa chiều ngày mai ở mức là 21 hai mươi bốn độ.
Một số nơi có thể đạt ở mức là sấp xỉ 30 độ.
Sau đó sang đến ngày 19 và ngày 20, khu vực sẽ chuyển sang mưa.
Nhiệt độ giảm mạnh và có rét đậm rét hại trên diện rộng.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Ngày mai sẽ có mưa vài nơi ở phía Nam.
Thời tiết khá ấm áp với mức nhiệt độ trưa chiều là từ 22 đến 25 độ.
Sao đến ngày 19 và ngày 20, khối không khí lạnh có cường độ mạnh cũng sẽ gây mưa.
Và khiến cho nền nhiệt độ trên khu vực này giảm mạnh.
Cao nhất ở hầu hết các nơi sẽ không vượt quá mức là 20 độ.
Bắc Trung Bộ trời rét đậm rét hại, còn tại khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời chuyển rét.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong ngày mai không có mưa, ngày nắng giáo, sau đó sẽ chuyển mưa trong 2 ngày tiếp theo.
Nhiệt độ không quá biến động trong 3 ngày tới.
Cao nhất ở mức là 30 ba mươi hai độ, có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trở lạnh về đêm và sáng.
Khu vực Tây Nguyên từ nay đến hết tuần chủ yếu là trạng thái ít mưa.
Xảy ra vào Chủ nhật, ban ngày thì nắng nhiều, trưa chiều mai.
Nhiệt độ tăng lên mức là 29 ba mươi hai độ, sau đó sẽ giảm chậm trong 2 ngày sau đó.
Lưu ý về đêm và sáng trời sẽ rét nhẹ.
Khu vực Nam Bộ trong 2 ngày tới sẽ có thời tiết nắng giáo không mưa.
Sang ngày Chủ nhật thì sẽ có mưa vài nơi.
Nhiệt độ trên khu vực ổn định trong thời gian tới, cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
nắng nóng nhẹ sẽ ra cục bộ ở miền đông của nam bộ